Liên quan đến vụ cháy tàu trên sông Đồng Nai vào tối qua ngày 23 tháng 3 mà truyền hình nhân dân đã đưa tin.
Đến trưa nay ngày 24 tháng 3, lực lượng chức năng tỉnh Đồng Nai đã tìm thấy thi thể của thuyền viên Trần Văn Huy, 38 tuổi.
Như vậy, vụ cháy tàu đã khiến 3 người tử vong.
Cụ thể vào lúc 10 giờ 45 phút trưa cùng ngày, trong quá trình tìm kiếm và khám nghiệm hiện trường trên tàu.
Lực lượng chức năng tỉnh Đồng Nai phát hiện thi thể thuyền viên Trần Văn Huy nằm dưới hầm tàu bị cháy.
Như vậy, vụ cháy tàu trên sông Đồng Nai, thuyền trưởng Trần Văn Bỉn, 32 tuổi. Anh có cái
Và hai thuyền viên Trần Văn Huy và Phan Văn Đồng Nai, 38 tuổi tử vong.
Hiện vụ việc đang được Công an tỉnh Đồng Nai điều tra làm rõ nguyên nhân.